Các nhà thiết kế đã không tiếc công trang trí thêm các văn hóa nổi dọc suốt dầm cầu, đặc sắc nhất là sáu vọng lâu.
Cây cầu nằm ở vị trí đắc địa, gần kinh thành Huế, di sản văn hóa thế giới.
Bởi từ khi cây cầu hoàn thành đưa vào sử dụng đã trở thành địa điểm thưởng ngoạn, thư giãn lý tưởng cho du khách.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Huế. Thật tuyệt vời, đây là một vùng đất cổ kính, có nhiều di tích lịch sử văn hóa có giá trị.
Và đặc biệt tôi rất ấn tượng khi đi trên du thuyền tới cảng Chân Mây.
Về đường xá đi giao thông ở Huế thì nó đảm bảo được là cho việc đi lại của khách là tương đối là rất là thuận lợi, rất là thoải mái.
Đến Huế thì Huế được biết đến với rất nhiều những chiếc cầu bắc ngang khu vực của dòng sông Hương như là cầu Tràng Tiền, cầu Phú Xuân.
Và gần đây nhất, ở Huế đầu tư xây dựng một chiếc cầu được mang tên là cầu Giả Viên để kết nối giữa hai bờ sông Hương ngang qua cồn Bạch Hổ.
Và tôi nghĩ rằng đó là một điểm đến rất hấp dẫn dành cho tất cả du khách mỗi khi đặt chân đến Huế này.
Du khách tham quan thành phố Huế có thể đáp xuống sân bay quốc tế Phú Bài với nhiều chuyến bay được mở hai chiều từ Huế đi các tỉnh và thế giới.
Việc hoàn thành nâng cấp sân bay Phú Bài đáp ứng việc cất hạ cánh cho máy bay cỡ lớn như máy bay Airbus A320, Boeing 747 cất hạ cánh an toàn.
Tạo điều kiện cho khách du lịch nước ngoài bay trực tiếp đến Huế, thúc đẩy ngành dịch vụ du lịch thành mũi nhọn kinh tế của tỉnh.
Nói đến Huế.
Người ta sẽ nhắc đến con sông Hương thơ mộng và du khách tham quan không thể không khám phá hoạt động văn hóa du thuyền trên sông Hương.
Và việc quản lý vận tải thủy bảo đảm an toàn giao thông cũng là một nhiệm vụ quan trọng được ngành giao thông vận tải Thừa Thiên Huế đặt ra để thu hút khách du lịch đến với vùng đất này.
Trên địa bàn Thừa Thiên Huế hiện có 5 bến thuyền nằm rải rác trên sông Hương với số thuyền hoạt động là 128 thuyền.
Trong những mùa cao điểm như lễ hội Festival Huế và các đợt nghỉ lễ dài ngày, lưu lượng đi lại bằng đường thủy tăng mạnh.
Đó cũng là lúc lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế và ban quản lý các bến thuyền du lịch tăng cường phối hợp kiểm tra chặt chẽ các điều kiện bảo đảm an toàn đường thủy, phòng chống cháy nổ trên thuyền.
Cùng với đó, các điều kiện đối với thuyền du lịch như bằng lái của tài công, giấy phép hành nghề, áo phao, phao cứu sinh và giấy chứng nhận đăng kiểm thuyền là điều kiện bắt buộc trước khi cho thuyền xuất bến.
Thực tế cho thấy tất cả các thuyền du lịch trên sông Hương đều nằm trong sự quản lý cơ quan chức năng.
Cùng với việc chấn chỉnh hoạt động ca Huế trên sông Hương, tạo hình ảnh du lịch đẹp trong mắt du khách thì quy định về lượng hành khách trên mỗi thuyền đều bảo đảm đối với thuyền đơn là 15 người và thuyền đôi là dưới 45 người.
Chúng tôi là tự liên tục các cái tổ kiểm tra trước khi cho tàu xuất bến, cho các tàu thuyền xuất bến ở các cái bến thuyền du lịch và kiểm tra các cái lượng khách và cái độ đảm bảo an toàn trên không sông trong quá trình vận chuyển đưa khách du lịch trên sông.
Với kinh nghiệm quản lý, điều phối hoạt động đường thủy qua các kỳ lễ hội lớn, cảnh sát đường thủy công an Thừa Thiên Huế đã bảo đảm an toàn tốt du lịch các tuyến sông trên địa bàn.
Cùng với đó, ý thức chấp hành an toàn đường thủy ngày càng cao của các tài công.
Và chủ thuyền đã tạo dựng được môi trường du lịch đường thủy ở Thừa Thiên Huế không ngừng được cải thiện.
Sau khi hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng, các đơn vị đang đẩy nhanh tiến độ thi công dự án. Dự kiến tuyến đường sẽ được thông tuyến vào cuối năm nay.
tổng mức đầu tư cho dự án khoảng mười một năm trăm linh tỷ đồng

Dài là 35,5 km, gồm có 4 nhà thầu, 4 cái nhà đầu tư thực hiện là Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn, Tập đoàn Sơn Hải, Tập đoàn Trường.
Thịnh và Tổng công ty xây dựng số 1 của Bộ Xây dựng, các nhà thầu và ban quản lý.
Dự án sẽ cố gắng là đẩy mạnh, tăng cường thêm lực lượng.
Cũng nằm trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, người dân giờ đây có thể đi lại thuận tiện, an toàn hơn khi hầm Phước Tượng, Phú Gia được hoàn thành và đưa vào khai thác.
Công trình là kỳ vọng nhiều năm nay của người dân địa phương và cũng là một trong những kết quả của cơ chế hợp tác công tư PPP.
Huy động nguồn vốn xã hội hóa để phát triển hạ tầng trên địa bàn, góp phần gia tăng lưu thông, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an toàn giao thông.
Đi ra đường này thì nhanh hơn, tiện.
Hơn. Đi đèo dài đường mà cực nguy hiểm, đi đèo này an toàn. Đèo Phước Tượng với chiều dài là 3,2 km với độ dốc là 7% và trong khi đó thì đèo Phú Gia có chiều dài là 2,3 km với độ dốc là 8% với rất là nhiều những khúc cua uốn lượn như thế này đã trở thành nỗi ám ảnh, là một điểm đen về tai nạn giao thông, đồng thời là một điểm nóng về ùn tắc giao thông. Và khi hầm Phước Tượng Phú Gia được chính thức được đưa vào vận hành khai thác đã giúp khơi thông.
Sau thời gian chính thức đưa vào vận hành, hầm Phước Tượng, Phú Gia góp phần giảm tối đa thời gian lưu thông của các phương tiện khoảng gần một tiếng so với đường đèo, giảm hao mòn nhiên liệu, chi phí nhiên liệu, đặc biệt giảm nguy cơ mất an toàn giao thông, xóa các điểm đen tai nạn giao thông trên đường đèo.
Vấn đề thu phí hoàn vốn dự án, nhà đầu tư cũng đưa ra cơ chế cho người dân vùng dự án.
Tiện trung chuyển xe cho hầm Hải Vân, đấy, phương tiện người và xe máy, chúng tôi cũng đã miễn hoàn toàn 100% các loại phương tiện như vậy.
Đến với Huế, du khách, đặc biệt là du khách nước ngoài sẽ chọn cảng Chân Mây là nơi dừng chân trên những con tàu du lịch hạng sang.
Là cảng đi đầu trong việc cải tạo, nâng cấp để đón tàu du lịch có tải trọng lớn.
Và trong khi cả nước chưa có cảng biển dành riêng cho việc đón khách du lịch.
thì cảng trân mây là nơi dừng chân trên những con tàu du lịch hạng sang
Táo bạo hơn trong việc tổ chức thành một cảng chuyên dành cho khách du lịch tàu biển.
Nằm trong khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô, ở cực nam tỉnh Thừa Thiên Huế, cảng Chân Mây là cảng nằm giữa hai đô thị lớn.
Huế Đà Nẵng là cửa ngõ ra biển của tuyến hành lang kinh tế Đông Tây, nối các nước Campuchia, Thái Lan và Myanmar.
Royal Caribbean International, hãng tàu của Mỹ và hiện đang đứng đầu thế giới, đã có quá trình xác định tọa độ.
Và lựa chọn cảng Chân Mây để đầu tư 4 triệu.
La nâng cấp bến cảng số 1 từ chỗ chỉ có một cầu cảng vốn có năng lực hạn chế thành nơi có đủ điều kiện để đón các tàu của hãng.
Trong đó có tàu Oasis of the Seas, tàu thuyền lớn nhất thế giới có chiều dài 361 mét, sức chứa lên đến 5.400 hành khách cùng hơn 2.300 thuyền viên.
Việc hợp tác nâng cấp bến số 1 để đón tàu du lịch lớn nhất thế giới không chỉ nâng tầm thương hiệu, vị thế của cảng Chân Mây.
Mà còn làm sôi động thêm thị trường du lịch Thừa Thiên Huế nói riêng, khu vực miền Trung nói chung.
Cảng Chân Mây là cảng biển nước sâu, có điều kiện kỹ thuật an toàn, vị trí địa lý rất thuận lợi để tiếp nhận các tàu du lịch loại lớn đến 240.000 GRT.
Cảng này được Hiệp hội Du thuyền châu Á lựa chọn là một trong 46 cảng biển ở khu vực Đông Nam Á để xây dựng điểm dừng chân cho các du thuyền, tàu du lịch lớn.
Việc đầu tư nâng cấp cảng Chân Mây đáp ứng nhu cầu vận chuyển ngày một gia tăng, kết nối trực tiếp cố đô Huế với các trung tâm kinh tế.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội, tạo ra cơ hội thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch cho tỉnh Thừa Thiên Huế và các tỉnh miền Trung. Giao thông Thừa Thiên Huế rất là đa dạng, loại hình nào.
Cũng có thể là lồng ghép và phục vụ phát triển du lịch được cả. Và đặc biệt đường biển cảng Chân Mây thì hiện nay chúng tôi có thể đón được các cái tàu cỡ lớn nhất thế giới. Năm vừa qua thì cũng 4-5 chuyến tàu trên 3.000 khách, có thể đạt tới 5.000 khách đã cập bến Thừa Thiên Huế một cách an toàn và thuận lợi. Nói như vậy thì để thấy rằng giao thông luôn đồng hành và phục vụ phát triển du lịch.
Xác định du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn nên việc tập trung kêu gọi đầu tư phát triển hạ tầng du lịch dịch vụ.
Nghiên cứu điều chỉnh chính sách và thủ tục kêu gọi đầu tư, phát triển phương tiện vận chuyển xe, thuyền chất lượng cao.
Nâng cấp hệ thống đường xá, bãi đậu xe tại các điểm tham quan và khu du lịch, hạ tầng bến thuyền du lịch.
Đang được lãnh đạo ngành giao thông vận tải Thừa Thiên.
Chú trọng với lợi thế lớn về hệ thống giao thông thuận lợi cả đường bộ, đường biển, đường sắt, đường thủy và đường hàng không.
Các tuyến đường quốc lộ 1A, quốc lộ 49, đường Hồ Chí Minh, đường sắt xuyên Việt.
Những bến xe khách du lịch được hoạt động song song với các loại hình vận tải khác.
đang ngày một góp phần tạo ra mối liên kết chặt chẽ, giúp Thừa Thiên Huế kết nối gần hơn với các địa phương và trở thành điểm đến hấp dẫn cho du khách.
Chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng.